Nhân dịp kỷ niệm 85 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Sáng nay, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang đã gặp mặt thân mật đoàn đại biểu cán bộ đoàn.
đoàn viên xuất sắc nhận giải thưởng lý tự trọng năm hai nghìn mười năm
Giải thưởng Lý Tự Trọng là phần thưởng cao quý của Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trao tặng bí thư đoàn cấp huyện, cấp cơ sở và đoàn viên tiêu biểu có thành tích xuất sắc trong học tập, lao động, công tác.
Chúc mừng và đánh giá cao kết quả phấn đấu của 85 cán bộ đoàn, đoàn viên tiêu biểu.
Đại diện cho các cấp bộ đoàn nhận giải thưởng Lý Tự Trọng 2015.
Chủ tịch nước cho rằng đây là những tấm gương của tinh thần sung kích, sáng tạo, vượt khó của tuổi trẻ.
Tiêu biểu cho sự nỗ lực vươn lên trong công tác, hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ của công tác đoàn.
Và phong trào thanh thiếu nhi cơ sở.
Chủ tịch nước mong muốn các đại biểu được giải thưởng lần này cần tiếp tục phát huy tài năng.
Lòng nhiệt huyết của mình và đặc biệt tích cực chia sẻ, truyền bá kinh nghiệm trong công tác.
Nhân rộng trở thành phong trào thi đua mạnh mẽ trong thanh thiếu niên cả nước.